Một mô hình mang đậm giá trị nhân văn, góp phần xoa dịu nỗi đau mất mát của các gia đình liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng.
Sự hy sinh của thế hệ cha anh đi trước vẫn luôn được khắc ghi trong từng thế hệ trẻ công an nhân dân.
Mãi cho đến ngày hôm nay, sự hy sinh đó đã trở thành tấm gương để mỗi chiến sĩ công an nhân dân rèn luyện phấn đấu.